Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức tìm kiếm được thi thể cháu Hoàng Hải Nam, 7 tuổi.
Chú xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột bị nước cuốn tử vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 18 h ngày 20 tháng 8, chị Nguyễn Thị Trang điều khiển xe máy chở theo con trai là cháu Nam đi làm dãy về nhà.
Khi đi qua cầu suối 13 thuộc thôn 8 xã Cư Ê Bua thì gặp mưa to, nước chảy xiết đã cuốn trôi cả người và xe xuống suối.
Chị Trang may mắn thoát nạn, còn cháu Nam bị nước cuốn mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng và người dân triển khai tìm kiếm.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể cháu bé cách vị trí bị cuốn trôi khoảng 2 km.
Hiện thi thể cháu đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.